Thưa quý vị, vào dịp cận Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Sơn La đang triển khai nhiều giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Không khó để bắt gặp tình trạng nhiều lái xe phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng trên quốc lộ 6 hay chưa đủ tuổi để điều khiển phương tiện giao thông.
Chỉ sau 2 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 5 trường hợp vi phép lái xe, 2 trường hợp không đội mũ bảo hiểm.
Hôm nay cháu vi phạm lỗi đi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm, không đủ tuổi, không có giấy phép lái xe.
Do cháu đi mua xăng, nhà cháu gần đấy, cháu chủ quan không đội mũ bảo hiểm.
Trước tình hình giao thông dịp cuối năm có nhiều diễn biến phức tạp, cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
những lỗi khác như
Những lỗi khác như sử dụng rượu bia và các chất kích thích, điều khiển phương tiện tham gia giao thông, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, điều khiển xe đi một bánh cũng bị xử lý quyết liệt.
Chúng tôi trong thời gian tới sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn 24/24 giờ, đảm bảo sẽ có lực lượng cảnh sát giao thông hiện diện trên đường trước, trong và sau Tết.
Cùng với công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La còn tăng cường công tác tuyên truyền với từng đối tượng và sát với tình hình thực tế, tổ chức cho người điều khiển phương tiện ký cam kết không vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.